Ngày 16 tháng 1, Ban tổ chức Ngày hội Hoa Anh Đào Tuyền Lâm Đà Lạt năm 2018 chính thức công bố ngày khai hội hoa đào bắt đầu từ ngày 27 tháng 1.
Người dân và du khách có thể thưởng lãm các không gian hoa đào, khu vực nội ô Đà Lạt, khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm và một số điểm du lịch tại địa phương.
Trong khuôn khổ Ngày hội Hoa Anh Đào Đà Lạt diễn ra các sự kiện như chương trình khám phá Hồ Tuyền Lâm, thưởng thức rượu vang và ngắm hoa đào, du thuyền ngắm hoa đào, đêm nghệ thuật Xuân Đà Lạt, rực rỡ mùa hoa anh đào, biểu diễn nhạc nước, triển lãm ảnh nghệ thuật hoa đào.
Phần lớn những sự kiện diễn ra tại các địa điểm trên cung đường Hoa Phượng Tím, Cẩm Tú Cầu, Đỗ Quyên, Hoa Hồng thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Hiện trên nhiều tuyến đường thành phố Đà Lạt, hoa mai anh đào đã trổ hoa. Ban tổ chức công bố các không gian hoa đào tiêu biểu như khu vực đường Hoa Hồng, Phượng Tím và bán đảo Hồ Tuyền Lâm, khu vực quanh Hồ Xuân Hương Đà Lạt, các tuyến đường nội ô thành phố như Hồ Tùng Mậu, Lê Đại Hành, Trần Hưng Đạo, Tương Phố.
Không gian hoa anh đào Nhật Bản tại khu du lịch Hoa Sơn Điền Trang, hoa anh đào tại khu du lịch Lá Phong.
Dịp này, tỉnh Lâm Đồng chính thức công bố quyết định Thủ tướng Chính phủ công nhận khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm Đà Lạt và đón nhận danh hiệu Đà Lạt, thành phố bền vững về môi trường ASEAN.
Theo ban tổ chức, Ngày hội Hoa Anh Đào Đà Lạt năm 2018 diễn ra đến hết mùa hoa.